Các huyện vùng núi phía Tây, khu vực từ Thanh Hóa trở vào cho đến Quảng Ngãi sẽ xuất hiện nắng nóng với mức nhiệt cao trên 40 độ, thậm chí có những điểm nhiệt độ cao trên 42 độ.
Những huyện thành phố còn lại của Thanh Hóa trở vào cho đến Phú Yên, ngày mai cũng sẽ xảy ra nắng nóng gay gắt với mức nhiệt cao từ 36 đến 39 độ.
Chỉ riêng khu vực các tỉnh từ Khánh Hòa trở vào cho đến Bình Thuận là những nơi vùng áp thấp phía Tây chưa đủ mạnh để vươn tới.
Nên nhiệt độ cao nhất ngày mai sẽ dao động ở ngưỡng cận nóng là từ 33 đến 35 độ.
Nắng nóng diện rộng ở Tây Nguyên và Nam Bộ đã kéo dài 4 ngày liên tục.
Sang ngày mai, Nam Bộ và Tây Nguyên tiếp tục duy trì trạng thái không mưa, có nắng sớm.
Nền nhiệt cao nhất ngày mai ở khu vực Tây Nguyên vẫn cao từ 35 đến 37 độ.
Riêng khu vực An Khê và Ayunpa của Gia Lai sẽ có mức nhiệt cao hơn từ 38 đến 40 độ.
Còn ở Nam Bộ, mức nhiệt cao nhất ngày mai ở hầu khắp khu vực vẫn dao động trong khoảng từ 35 đến 37 độ.
Trên biển, vùng áp thấp phía Tây mở mạnh ra.
Ở khu vực phía Bắc của Vịnh Bắc Bộ trong đêm nay và ngày mai, gió Nam mạnh ở mức cấp 6, giật cấp 7.
Sóng biển cao từ 2 đến 3 mét khiến biển động.
Khu vực phía Bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, gió hướng Nam cấp 4 đến cấp 5.
Còn ở khu vực phía Nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa, có gió nhẹ, biển lặng và tầm nhìn xa trên 10 km.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.